Bệnh viện Quân Y 175 cho biết vừa cấp cứu cho một ca bệnh hiểm nghèo từ đảo Phan Vinh.
Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa được chuyển về đất liền bằng trực thăng.
Bệnh nhân là nam 41 tuổi, quê tỉnh Bình Định, là thuyền viên trên tàu đánh bắt cá ngừ.
Tại ngư trường Trường Sa. Do bị đau đầu, co giật, sùi bọt mép nên được đưa đi cấp cứu.
Tại trạm xá đảo Phan Vinh. Qua kết nối khám chữa bệnh từ xa telemedicine.
Với Bệnh viện Quân y 175, các bác sĩ chẩn đoán bước đầu bệnh nhân bị vỡ phình mạch máu não.
Bệnh nhân bị hôn mê sâu, tiên lượng rất xấu, nên ngay trong đêm, tổ cấp cứu hàng không.
Đã đưa về tp hcm để điều trị.